Xin kính chào quý vị và các bạn.
Do ảnh hưởng của áp cao lạnh lục địa ở phía Bắc.
Nên thời tiết tại Bắc Bộ khá nhiều mây.
Và có mưa nhỏ rải rác.
Dự báo từ ngày mai, áp cao lạnh lục địa tiếp tục.
Quá trình tăng cường yếu và lệch đông.
Nên tại các tỉnh thành phía Đông Bắc Bộ.
Tiếp tục có mưa nhỏ với nhiệt độ khá mát mẻ.
Giao động trong khoảng 22 ba mươi một độ.
Chỉ một vài nơi cao hơn.
Tương tự tại các tỉnh thành.
Ở phía Tây Bắc Bộ.
Cũng chỉ có mưa nhỏ, có nơi có mưa rải rác.
Tập trung về chiều tối và đêm.
Với nhiệt độ, nền nhiệt tại đây.
Trong vòng 3 ngày tới cũng khá mát mẻ.
Và dễ chịu với mức nhiệt độ cao nhất.
Giao động trong khoảng 30 đến 33 độ.
Chỉ riêng tại khu Tây Bắc.
Mức nhiệt có thể cao hơn từ 2 đến 3 độ.
Tại miền Trung, các tỉnh.
Từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế.
Nắng nóng cũng sẽ suy giảm do vùng áp thấp nóng.
Ở phía tây suy yếu, nhường chỗ.
Cho hoạt động của áp cao lạnh lục địa.
Ở phía Bắc, nền nhiệt trong vòng 3 ngày tới.
Tại đây duy trì trong khoảng 24 đến 36 độ.
Ở phía nam đèo Hải Vân, khu vực.
Từ Đà Nẵng đến Bình Thuận, thời tiết vẫn ổn định.
Ít mưa, ngày có nắng và cường độ không quá mạnh.
Cùng nhiệt độ cao nhất sẽ ra động.
Trong khoảng 32 ba mươi năm độ.
Chỉ một vài nơi vượt ngưỡng 35 độ.
Ở vùng cao Tây Nguyên.
Với sự bao trùm của áp cao khô.
Và nóng, tiếp tục duy trì trạng thái.
Ít mưa và có nắng nóng.
Có nơi nắng nóng gai gắt với mức nhiệt.
Trưa chiều dao động trong khoảng 33 đến 36 độ.
Có nơi cao hơn.
Đến với các tỉnh thành Nam Bộ.
Tại đây cũng chịu tác động của áp cao khô nóng.
Nên trong vòng 3 ngày tới.
Cũng có nắng nóng trên diện rộng.
Có nơi sẽ có nắng nóng gai gắt.
Cùng nhiệt độ sẽ giao động trong khoảng 24 đến 37 độ.
Riêng tại miền Đông Nam Bộ.
Có nơi vượt ngưỡng 37 độ.